Thưa quý vị và các bạn, thông tin đến từ Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra vụ nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, Đài Phát thanh Truyền hình Thái Nguyên bị tấn công khi đang chở vợ trên đường đi làm.